Sống chết có nhau trong cuộc sống. Thế nhưng cũng lại có những kẻ lợi dụng tình bạn ấy để làm điều phi pháp. Nội dung của chuyên mục Hành trình phá án kỳ này sẽ là một câu chuyện cảnh giác liên quan đến mối quan hệ bạn bè được gọi là bạn đồng môn.
Ngày 27 tháng 12 năm 2009, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa tại phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, xét xử hai đối tượng giết người.
Hội đồng xét xử đã tuyên án tử hình đối với tội nhân Lê Tấn Huân, 18 tuổi, trú tại thôn 2, xã Quế Minh, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Tuyên phạt 27 năm tù đối với tội nhân Lê Hữu Nhân, 28 tuổi, cùng quê với Huân.
Đây là vụ án gây chấn động dư luận tỉnh Quảng Nam vào thời điểm lúc bấy giờ.
Để đưa được hai kẻ tội đồ ra trước vành móng ngựa là cả một cuộc đấu trí căng thẳng và sự vào cuộc quyết tâm của những người làm công tác tố tụng thi hành pháp luật tỉnh Quảng Nam.
Ngày 27 tháng 7 năm 2009, lực lượng bảo vệ công viên Vòng Xuyến dưới chân cầu Tam Kỳ 2, thành phố Tam Kỳ, phát hiện một thi thể nam thanh niên đã bắt đầu bị phân hủy.
Ngay lập tức, thông tin được chuyển đến cơ quan chức năng tập trung giải quyết.
Nhận thấy đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, Công an thành phố Tam Kỳ đã báo cáo về Công an tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng điều tra thuộc Phòng Cảnh sát điều tra về trật tự xã hội và Phòng Kỹ thuật hình sự.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để thu thập dấu vết và tìm những bằng chứng của vụ án.
Thi thể nhanh chóng được nhận dạng. Đó chính là anh Trần Thành Đại, 20 tuổi, trú tại thôn 2, xã Tiên An, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Điều tra ban đầu cho biết, anh Đại thuê nhà số 343 Trần Cao Vân, thành phố Tam Kỳ để mở cửa hàng kinh doanh điện thoại di động cùng với một người em họ tên là Tiến.

Bằng những kinh nghiệm trong quá trình phá án, lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã lập tức cử ngay các mũi trinh sát xuống hiện trường và vùng lân cận để tiếp cận và thu thập những thông tin ban đầu.
Đây là quyết định quan trọng khi án mạng mới xảy ra, sẽ có nhiều thông tin và dấu vết còn chưa bị xóa.
Một mũi trinh sát được cử đi để xác minh các mối quan hệ thân quen của nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Mũi trinh sát khác nhận nhiệm vụ điều tra các đối tượng lao động vãng lai trên địa bàn.
Vì nghi ngờ đây chỉ đơn thuần là một vụ giết cướp.
Một mặt thì tố tụng cứ làm theo cái trình tự, còn ở trên đây trinh sát thì chúng tôi tổ chức cho anh em tìm hiểu mối quan hệ của bị hại và sàng lọc các loại đối tượng.
Lúc này, có rất nhiều thông tin liên quan về nạn nhân.
Được bảo vệ cho các điều tra viên.
Theo đó, đã có rất nhiều giả thuyết được nhận định về cái chết của anh Trần Thành Đại.
Một số thông tin còn nghi ngờ hung thủ có thể là người em họ tên là Tiến, vẫn ở cùng anh Đại.
Vì trước đó giữa hai người đã có những va chạm không đáng có.
Thì họ cung cấp thì mình phải nhận và phải sàng lọc và phải xác minh.
Thí dụ như có cái tình tiết là trong quan hệ hôn yêu đương thì anh này cũng có cái khúc mắc.
Rồi có thằng em thì nó cũng có cái biểu hiện, em con chú đó thì nó cũng có biểu hiện ghen tị với anh này.
Cùng ta tuổi mà thằng này có cửa hàng điện thoại, rồi có xe máy, rồi quần áo thì bảnh bao.
Tán gái thì chỗ nào dính chỗ đó, còn hắn thì không được.
Cho nên là cũng nghi.
Cái thằng em là nó giết ông này để nó cướp người yêu ngoài về lấy.
Tổ trinh sát do Thượng úy Lương Quang Nghĩa, Phó đội trưởng đội trinh sát phụ trách, bảo vệ một thông tin quan trọng.
Trong lúc xác minh các nguồn tin từ những người dân sống xung quanh khu vực nạn nhân thường trú.
Thì có một thông tin khiến các trinh sát hết sức lưu tâm.
Đó là việc.
Trước thời điểm anh Trần Thành Đại bị giết, có hai người được giới thiệu là bạn học hồi ở trường học nghề đến nhà chơi.
Và lần cuối cùng nhìn thấy anh Đại là lúc anh Đại cùng với hai người bạn rời nhà đi chơi.
Cho đến lúc phát hiện anh Đại bị sát hại thì không còn ai còn nhìn thấy hai người này nữa.
Các trinh sát tập trung chú ý vào hai người bạn của anh Đại.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trinh sát đã có ngay những thông tin cá nhân liên quan đến hai người bạn này.
Và đã có nhiều cơ sở nhận định về việc cái chết của anh Trần.

tôi đã tiến hành xác minh mối quan hệ của anh đại trước khi mối quan hệ của xác

Thì anh Hưng nhận cuộc điện thoại, anh Đạt nhận cuộc điện thoại của anh Hưng.
Gọi là rủ đi biển chơi.
Có bọn với Sơn xuống nữa, đi cùng.
Nên là anh Đệ có nói với bọn là có hai người bọn là trong đó có Hưng đi xuống rủ đi biển chơi.
Và sau đó qua đêm đó là anh Đạt đã mất tích.
Nhưng người gặp sau cùng anh Đạt là anh Hùng.
Lúc này, những kết quả khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi càng cho thấy những nhận định của các trinh sát về hai người bạn của anh Đại là có cơ sở.
Nạn nhân bị chết trước đó khoảng hơn một ngày và tử vong do bị một vật cứng đập vào đầu lõm 2 cm.
Bị chấn thương sọ não.
Sau đó, đội khám nghiệm phát hiện ra một cái búa bị vứt lại cách hiện trường không xa.
Đây chính là tang vật gây án.
Bằng kinh nghiệm phá án từ các vụ án trước, lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội nhận định.
Với cách thức gây án và sử dụng hung khí như thế, rất có thể hung thủ ở một vùng nào đó thuộc huyện miền núi Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Có một cái điều là khi xảy ra cái việc mà phát hiện ra cái xác đấy thì tôi cho trinh sát xuống mà hỏi nó chết vì cái gì.
Tức là bây giờ mình đợi khám nghiệm nó lâu thì xác định là như vậy là dùng búa đập vào đầu.
Thì cái kinh nghiệm của công an Quảng Nam là chúng tôi cũng xác định là cái đối tượng dùng búa thì thường thường là ở cái vùng Quế Sơn, Thăng Bình.
Hay có xảy ra cái tình trạng là giết người mà dùng hung khí là búa.
Có cái đặc tính của địa phương như thế.
Thì mới tập trung chĩa mũi nhọn vào để sàng lọc đối tượng.
Tại Quế Sơn, cái xã Quế An thì có hai cái đối tượng.
Trước đây nó cùng học với anh Đại này.
Nó cũng có biểu hiện nghi vấn thì cho trinh sát bí mật đến triệu tập.
Ngay lập tức, tổ công tác do Thượng úy Lương Quốc Nghĩa chỉ huy được lệnh tốc tức lên đường đi đến Quế Sơn để tìm hai người bạn của anh Trần Thành Đại.
Lúc này vẫn chưa đầy đủ chứng cứ để có thể kết luận hai người này là hung thủ gây nên cái chết của anh Đại.
Vì thế, các điều tra viên phải hết sức khéo léo.
Để tránh việc những kẻ bị tình nghi thấy động mà bỏ trốn.
Quá trình tiếp theo thì khi phát hiện xác chết thì xong đó là lãnh đạo phòng đã phân công.
Tôi cùng với một đồng chí trinh sát xác minh một mũi xác minh mối quan hệ của Đạt tại Tam Kỳ.
Buổi xác minh mối quan hệ giữa Đạt và Hưng tại với Ân với Sơn.
Thì tôi cùng với đồng chí sát đến Quế An thì phát hiện là anh Huân là hiện tại không có việc làm.
Mà là trong đêm đó là bán ba cái điện thoại di động.
Qua quá trình sinh hoạt cơ sở đều phát hiện được việc đó.
Thì chúng tôi biết anh Huân là hiện đang ngồi ăn và chuẩn bị đồ để đi Đà Lạt.
Cho tôi cùng với công an xã và chỉ sát xuống và đưa anh Huân về.
Và trong đó ngồi với Hưng tới 5, 6 đối tượng.
Chúng tôi đều nắm và biết.
Lúc đầu tiên thì không chịu về.
Nhưng mà dùng những biện pháp nghiệp vụ tôi đã đưa Hưng về.
Cùng với một đối tượng nghi vấn mà theo cơ sở mình cung cấp về tại xã.
Sau khi đến Quế Sơn, nhờ sự giúp đỡ của lực lượng công an sở tại.
Các điều tra viên đã nhanh chóng tìm ra nhà của hai đối tượng tình nghi.
Đó chính là Lê Tấn Huân, 18 tuổi và Lê Hữu Nhân, 28 tuổi.
Cùng trú tại thôn 2, xã Quế Minh, huyện Quế Sơn.
Tổ công tác lập tức chia thành hai nhóm.
Một nhóm tiếp cận hai đối tượng tình nghi.
Một nhóm bí mật tổ chức khám xét nhà ở của hai đối tượng này.
Tại nhà của đối tượng Lê Tấn Huân.
Các điều tra viên đã phát hiện một túi vải có đựng nhiều chiếc điện thoại di động.
Có cả cũ lẫn mới.
Và nhanh chóng xác nhận đây là số điện thoại ở trong cửa hàng điện thoại Vĩ Đại.
Do anh Trần Thành Đại làm chủ.
Nhận được thông tin từ.
Nhóm khám xét.
Nhóm tiếp cận hai đối tượng tình nghi.
Đã lập tức bắt giữ ngay hai đối tượng Lê Tấn Huân và Lê Hữu Nhân.
Một mực hai đối tượng này.
Chối tội rằng.
Mình bị bắt oan.
Nhưng khi các điều tra viên hỏi đến số điện thoại thu được trong nhà.
Thì hai đối tượng buộc phải cúi đầu nhận tội.
Đã gây ra cái chết của anh Trần Thành Đại.
Vì mục đích cướp của.
Lên đó và đối tượng này.
Nếu như mà hồi trễ một tí nữa, tức là anh em.

Là đã nghi vấn rồi, giám sát theo dõi.
Nhưng mà lực lượng mình mỏng.
Rồi đánh lực lượng mình ở kia nó đi.
Sao mà anh em mình cũng rất là.
Với tinh thần cương quyết.
Và giữ chân nó được.
Chờ có mệnh lệnh.
Đấy để mà tiến hành khám xét.
Và lệnh đánh bắt.
Đánh anh em mình để nó thoát chạy mà.
Nó chạy là rất là khó khăn cho mình.
Đặc biệt là tổ trên trinh sát.
Theo dõi đối tượng.
Ngày 21 tháng 7 năm 2009.
Lê Tấn Huân đến tiệm điện thoại di động.
Của anh Trần Thành Đại.
Tại số 343 đường Trần Cao Vân.
Thành phố Tam Kỳ chơi.
Thuận và anh Đại cùng học với nhau.
Trong thời gian ở trường dạy nghề.
Tại đây, thấy anh Đại có bán.
Nhiều điện thoại di động đắt tiền.
Nên Huân nảy sinh ý định giết anh Đại.
để cướp số điện thoại trên.
Chiều ngày 24 tháng 7.
Huân về nhà mình.
Ở Quế Minh, Quế Sơn.
Rủ thêm anh họ của mình là Lê Hữu Nhân.
Cùng tham gia thực hiện ý đồ đen tối của mình.
Buổi tối cùng ngày.
Huân và Nhân đi xe gắn máy.
Theo hướng quốc lộ 14A.
Qua quốc lộ 1A.
Chạy về Tam Kỳ.
Đến Tam Kỳ, Huân gọi điện thoại cho anh Đại.
Rủ đi uống cà phê.
Nhưng do bận việc nên mãi đến gần nửa đêm.
anh Đại mới ra được với Huân và Nhân.
Gặp anh Đại.
Huân liền rủ anh Đại ra công viên Vòng Xoáy.
Uống sinh tố.
Sau đó lại tiếp tục rủ đi bãi biển Tam Thanh nhậu đêm.
Vì là bạn học.

Nhân này là ngủ, anh Đại này ngủ, nhưng mà các đối tượng kia này vì đã có âm mưu.

Lúc này, hai tên sát nhân cũng giả vờ nằm ngủ để đánh lừa nạn nhân.
Chỉ chờ lúc anh Đại ngủ say.
Chúng liền ra tay hành động.
Tên Huân dùng một chiếc búa chuẩn bị sẵn.
Từ trước đập mạnh vào đầu anh Đại hai nhát, khiến anh Đại tử vong ngay tại chỗ.
Biết anh Đại đã chết, Huân lôi xác anh hất sang một bên.
Lục túi quần lấy đi một điện thoại di động, bộ chìa khóa tìm điện thoại.
Và một chiếc ví da có khoảng 60.000 đồng và một số giấy tờ cá nhân.
Sau đó, hai kẻ sát nhân Lê Tấn Huân và Lê Hữu Nhân dùng xe gắn máy của anh Đại.
Quay trở lại tiệm điện thoại Vĩ Đại, lấy hết số điện thoại di động cũng như linh kiện trong đó.
Với thủ đoạn dùng xe gắn máy của anh Đại.
Để về đột nhập tìm điện thoại vĩ đại.
Hai tên Huân và Nhân đã qua mặt được rất nhiều người hàng xóm của anh Đại.
Vì cứ nghĩ anh Đại có việc quay trở lại cửa hàng mà không ai có thể hình dung anh Đại đã bị sát hại.
nhưng khi anh đại đã đến tù anh đại đã không thể chạy khỏi tù

Cái nhà thì lúc 3 giờ sáng bà ra bà thấy.
Nhìn ra cái xe này là của anh Đại thì bà nghĩ anh Đại về cho nên bà không có ý kiến gì.
Nhưng mà sau này cái tình tiết mà bà cung cấp cho mình ấy, thì như vậy là nó cũng rất có giá trị trong cái việc cho trinh sát để nhận định.
Tức là sau đó khi án xảy ra mình xuống, mình họ cung cấp là 2, 3 giờ sáng họ phát hiện như vậy thì kết hợp với cái xe mà nó bị họ bỏ lại ở Thăng Bình thì thấy.
Lấy tài sản của anh Đại xong, hai kẻ sát nhân đã quay trở về Quế Sơn ngay trong đêm.
Trên đường về, bọn chúng đã vứt xe gắn máy của anh Đại xuống một cái cầu nhỏ dọc đường để phi tang.
Tuy nhiên, hai kẻ sát nhân còn chưa kịp tiêu thụ số tang vật gây án thì đã bị tra tay vào còng.
Qua điều tra xác minh, trong số các vật chứng thu giữ có một chiếc xe gắn máy, 23 chiếc điện thoại di động và một số linh kiện điện thoại là tài sản mà Lê Tấn Huân chiếm đoạt của anh Đại.
Vào ngày 25 tháng 7 năm 2009, cơ quan điều tra đã trưng cầu định giá số tài sản trên và xác định tổng giá trị tài sản mà Lê Tấn Huân và Lê Hữu Nhân chiếm đoạt của anh Đại là 20.920.000 đồng.
Căn cứ vào tài liệu.
Chứng cứ thu nhập được, có đủ cơ sở kết luận hành vi dùng búa đập vào đầu anh Trần Thành Đại dẫn đến cái chết của anh và hành vi chiếm đoạt tài sản Lê Tấn Huân và Lê Hữu Nhân gây ra.
Đã đủ các yếu tố cấu thành tội giết người và cướp tài sản.
Tội phạm và hình phạt được quy định tại khoản 1 điều 93 và khoản 2 điều 133 Bộ luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.